Tại tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng đã chốt phương án tổ chức chương trình khai mạc du lịch hè 2020 vào ngày 16 tháng 5 tới.
Đây được xem là hoạt động phục hồi và kích cầu ngành du lịch sau dịch covid.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thống nhất tổ chức chương trình khai mạc du lịch hè 2020 tại khu du lịch nghỉ dưỡng FLC vào ngày 16 tháng 5.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, Ngày Du lịch Việt Nam mùng 9 tháng 7.
Và Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7.